Tiếp tục thông tin về vụ việc đang gây xôn xao dư luận, đó là hành vi trục lợi bảo hiểm với thủ đoạn rất tinh vi.
Thuê người chặt chân, chặt tay, sau đó tạo hiện trường một vụ tai nạn đường sắt để được hưởng số tiền bảo hiểm khoảng 3,5 tỷ đồng.
Tuy nhiên, các điều tra viên công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã vạch trần thủ đoạn này.
Những hình ảnh ghê rợn này khiến nhiều người rùng mình. Bàn tay trái và bàn chân trái của nạn nhân bị chặt đứt rời.
Thế nhưng, đây lại chính là chủ ý của nạn nhân.
Bỏ ra số tiền thuê 50 triệu đồng, người phụ nữ này đã yêu cầu một nam thanh niên phải chặt đứt rời bàn tay, bàn chân của chị ta.
Dù đau đớn nhưng chị ta vẫn liên tục yêu cầu phải làm bằng được.
Nhằm mục đích kiếm được số tiền lớn từ bảo hiểm. Tôi với chị đi cùng đường.

Chặt bên trái đừng chặt bên phải. Chặt bên trái chỉ còn làm ăn được. Chặt bên phải.
Chị không làm gì được. Trong quá trình chặt chị có phản ứng thế nào? Tức là chị không có phản ứng gì cả.
Chị bảo em ơi chị đau quá.
Rồi chị nói với tôi em ơi làm tiếp tay đi.
Đối tượng đã rất khôn khéo khi chọn.
Vị trí ngay gần trụ sở của công an quận Bắc Từ Liêm.
Và với kinh nghiệm dày dặn của các điều tra viên.
Thì ngay từ khi tiếp cận hiện trường, các điều tra viên của công an quận Bắc Từ Liêm đã phát hiện những dấu hiệu bất thường.
Đêm ngày 5 tháng 5 năm 2016, Công an quận Bắc Từ Liêm nhận được tin báo từ một thanh niên.
Về vụ tai nạn tại đường sắt qua khu Hà Đông, Phú Diễn, địa phận quận Bắc Từ Liêm.
Nạn nhân là thiếu phụ 30 tuổi, bị đứt rời 1/3 bàn tay trái.
Và 1/3 bàn chân trái.
Làm việc với công an, người phụ nữ này khai do buồn chuyện gia đình nên đi lang thang.
Và bị tàu hút vào, nghiến đứt lìa bàn tay, bàn chân trái.
Lúc bị tàu nghiến, có thanh niên đi qua, chị ta đã kêu cứu và may mắn thoát chết.
Tuy nhiên, kết quả điều tra của lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Bắc Từ Liêm đã cho thấy đây chỉ là hiện trường giả. Ngay từ ban đầu xác định đây không phải là bánh đường tàu chạy qua. Nếu mà là đường tàu chạy qua thì khả năng người cũng phải.
Có thương tích. Nhưng ở đây trên người không thương tích thì chỉ có mỗi thương tích ở trên bàn tay trái và chân trái thôi.
Cho nên chúng tôi nhận định đây không phải là vụ tai nạn đường sắt.
Trong khi đó bị hại là người bị thương tích như thế, không hợp tác với cơ quan công an.
Chỉ xin xác nhận là đây là tai nạn. Đấy.
Cho nên là chúng tôi sẽ phải tập trung về cái việc mà có bảo hiểm, có mua bảo hiểm hay không.
thương tích của chị n là chị đã đạt được

Nói chung là đảm bảo tất cả các yêu cầu của bảo hiểm.
Nhưng áp dụng một số biện pháp nghiệp vụ của ngành đấu tranh thì chúng tôi xác định là.
Chị N chị thuê cái người báo tin là 50 triệu để chặt chân chặt tay chị đấy.
Nhưng hiện tại chị N chị chưa có tiền viết một cái giấy nhận nợ.
Với sự vào cuộc tích cực và nghiệp vụ sắc bén.
Các điều tra viên công an quận Bắc Từ Liêm đã làm rõ thủ đoạn của các đối tượng.
Trong vụ việc này, nếu qua mắt được cơ quan chức năng.
Người phụ nữ sẽ được hưởng quyền lợi bảo hiểm với số tiền khoảng 3,5 tỷ đồng.